Tại huyện Phụng Hiệp, vùng mía nguyên liệu của tỉnh Hậu Giang, đến thời điểm thu hoạch thế nhưng chưa được doanh nghiệp thu mua.
Những ngày qua thì đã có hơn 100 hecta mía ở đây bị ngập khi mà nước lũ lên cao, khiến cho bà con vô cùng lo lắng.
Anh Ngô Thanh Mộng ở ấp Long Phụng, xã Tân Long, huyện Phụng Hiệp có 4 công mía bị ngập nước hơn nửa tháng qua với độ sâu hơn 40 cm.
Hiện mía đã xuống đọt chết gần hết nhưng chẳng thấy thương lái tìm mua. Vụ mía này coi như anh mất trắng gần 40 triệu đồng.
Nên nó ngập rồi bây giờ máy bơm đưa vô bơm cũng đâu có được đâu. Nó ngập rồi mình bơm đâu được đâu, nó tràn tùm lum hết.
Rồi chụp ngập rồi mía nó chết nữa. Rồi mình thấy nó vậy mình bơm rồi cũng đâu cứu giãn đâu, mình bơm chi phí mình nó càng lỗ thêm nữa. Giờ.
Con mía nay như giờ nó là hoàn toàn mất trắng, đâu còn thu hoạch gì được nữa tiền.
Rồi nó chết, bây giờ nó bị khô đọt, nó tớp đọt rồi nó chết khô cây mía luôn. Rồi như vậy là đâu có còn mà bán chát trả đây được nữa.
Có kêu lái nhưng mà lái lại để coi mía rồi nó cũng đi về.
Thấy mía mình như vậy chết rồi nó không mua.
Theo thống kê, ấp Long Phụng, xã Tân Long, huyện Phụng Hiệp có 124 hectare diện tích mía thì hiện tại đã bị ngập nước.
Trong đó có gần 100 hectare mía đã xuống lá bắt đầu chết với thiệt hại từ 50 đến 70%, có 17 hectare bị thiệt hại gần như hoàn toàn.
Theo chính quyền địa phương thì khu vực này mặc dù có đầu tư hệ thống đê bao nhưng chưa thể khép kín nên khi triều cường lên nhanh, người dân không kịp trở tay.
Năm nay là mưa nước lên.
Sớm hơn năm ngoái rất là nhiều, cho nên bà con là nước ở dưới càng ngày càng dâng lên.
Dưới mưa thì trên đổ xuống, nước ở dưới dâng lên cho nên mía bà con năm nay là chết.
Cái số mà mía chết là đường không mua được thì bà con bỏ bán không được thì thôi mua bỏ.
Cái đó là sẽ là thất thoát 100% kinh phí của bà con.
Với giá mía được thu mua ở ruộng vào thời điểm này khoảng 650 đến 680 đồng một kg.
Hàng trăm hecta mía xã Tân Long có giá trị hàng tỷ đồng nay bị cuốn theo con nước lũ.
Mía bị ngập chết đang được bà con tìm cách bán đổ, bán tháo để gỡ gạt lại vốn liếng là thực trạng đang diễn ra trên vùng mía nguyên liệu, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.